Thưa quý vị, trong khó khăn càng sáng lên tinh thần của một ASEAN tự cường.
Nỗ lực hợp tác cùng nhau trên tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng.
Vừa phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả, vừa phục hồi phát triển kinh tế.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh điều này tại hội nghị thượng đỉnh về kinh doanh và đầu tư ASEAN.
Diễn ra vào sáng ngày hôm nay trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN 37.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Đại dịch COVID-19 hiện nay là thách thức chưa từng có cho người dân trên toàn thế giới.
Cũng như nền kinh tế của các quốc gia, làm suy giảm kinh tế, cản trở thương mại thế giới.
Ngăn sự di chuyển của người dân và khiến nhiều doanh nghiệp phải ngừng hoạt động.
ASEAN cũng không tránh khỏi những ảnh hưởng xấu này.
Trải qua hơn 5 thập niên phát triển, ASEAN đã trở thành cộng đồng kinh tế năng động.
Sáng tạo với hơn 630 triệu dân và tổng GDP là 3.100 tỷ đô la Mỹ.
Tương đương là nền kinh tế lớn thứ năm thế giới.
Thành tiệu này được xây dựng nhờ vào những đóng góp của cộng đồng doanh nghiệp.
Từ các doanh nghiệp lớn của khu vực đến các doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa.
Các doanh nghiệp trẻ, các doanh nghiệp khởi nghiệp, các doanh nghiệp do phụ nữ làm chủ.
Việt Nam trên cương vị Chủ tịch ASEAN năm 2020 đã có nhiều sáng kiến cùng các nước ASEAN.
Và đối tác kiểm soát dịch Covid-19, triển khai kế hoạch phục hồi tổng thể.
Trong đó tạo thuận lợi.
Cho việc đi lại của các chuyên gia, nhà quản lý, nhà đầu tư để đảm bảo sự hoạt động.
Các chuỗi cung ứng, phân phối không bị gián đoạn, phục hồi sản xuất.
Tạo việc làm, thu nhập cho người lao động, hỗ trợ các doanh nghiệp khó khăn.
Theo dự báo đến tháng 10 năm 2020 của IMF, Việt Nam là nền kinh tế tăng trưởng dương.
Đạt 2 ba trong năm 2020. Việt Nam đang nỗ lực.
Trở thành điểm đến của nhiều nhà đầu tư kinh doanh khu vực và toàn cầu để cùng hợp tác, cùng thành công.
Thưa quý vị, tại hội nghị này, Việt Nam đã cam kết hợp tác cùng các quốc gia thành viên ASEAN.
Và các nước đối tác của ASEAN để tiếp tục có những chương trình hỗ trợ thiết thực cho doanh nghiệp trong khu vực.
Cùng nhau nỗ lực thực hiện mục tiêu chung, đặt người dân và doanh nghiệp vào vị trí trung tâm của sự phát triển.
Đồng thời tranh thủ cơ hội mới do sự dịch chuyển của chuỗi cung ứng, luồng vốn đầu tư toàn cầu.
Hướng vào khu vực ASEAN.
Hội nghị đã thảo luận và đưa ra những cơ chế hợp tác hiệu quả của cộng đồng doanh nghiệp.
Như Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN, Hội đồng Kinh doanh Đông Á.
Các doanh nghiệp trong khu vực đã hợp tác chặt chẽ, đưa ra nhiều khuyến nghị quan trọng.
Thiết thực với nhiều ý tưởng mới, sáng tạo, gửi đến lãnh đạo ASEAN và ASEAN cộng ba.
Nhằm đưa ASEAN trở thành một điểm sáng của tăng trưởng, mở rộng liên kết ASEAN với các nước Đông Bắc Á.
Thích ứng trong hoàn cảnh mới, cùng sát cánh bên nhau để vượt qua khó khăn, thử thách.